Trước khi Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu bế mạc phiên họp thứ 30.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết tán thành việc sáp nhập hai đơn vị hành chính cấp xã.
Thành lập 6 phường thuộc thị xã Chí Linh, thành lập thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Và thành lập thị trấn Thường Thới Tiền thuộc huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Trình bày tờ trình của Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân cho biết.
Sau hơn 8 năm thành lập, thị xã Chí Linh đã có sự phát triển mạnh mẽ.
Đồng bộ trên các lĩnh vực kinh tế xã hội, hạ tầng đô thị.
Hệ thống kết cấu hạ tầng của thị xã được nâng cấp, đồng bộ, từng bước hiện đại hóa.
Đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội nhằm tiếp tục phát huy tiềm năng, lợi thế của thị xã.
Để sớm trở thành đô thị động lực, trung tâm kinh tế, trung tâm văn hóa thương mại, du lịch.
Và công nghiệp của tỉnh Hải Dương, giữ vị trí chiến lược quan trọng của vùng đồng bằng sông Hồng và cả nước.
Thì việc thành lập thành phố Chí Linh là cần thiết.
Cũng trong phiên họp hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng tán thành việc điều chỉnh địa giới hành chính.
Hai xã của huyện Hồng Ngự và thành lập thị trấn Thường Thới Tiền thuộc huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.